Tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ và Ban Kinh tế Trung ương sẽ đồng chủ trì tổ chức diễn đàn cấp cao về năng lượng Việt Nam.
Với chủ đề Định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Diễn đàn cấp cao về năng lượng Việt Nam 2020 sẽ tập trung trao đổi và khai thác những vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Trong chiến lược phát triển năng lượng quốc gia Việt Nam như chuyển dịch cơ cấu năng lượng, phát triển hạ tầng năng lượng.
Phát triển điện gió, điện mặt trời và các loại hình năng lượng mới.
Ngoài ra, phiên tọa đàm cấp cao và các phần thảo luận chuyên đề giữa các chuyên gia hàng đầu sẽ đề xuất những ý kiến.
Và giải pháp cho các vấn đề liên quan đến phát triển năng lượng trên thế giới và tại Việt Nam.